lễ tuyên dương và trao giải thưởng đoàn viên công đoàn công an nhân dân tiêu biểu sẽ được tổ chức vào tháng bảy tới đây

phong trào thi đua học tập tốt gian luyện tốt trong đoàn viên sinh viên và các phong trào văn hóa văn nghệ thể dục thể thao trong tuổi trẻ học viện

đại hội lần này đã bổ ra bàn chấp hành đoàn thanh niên cộng sản hồ chí minh học viện an ninh nhân dân lần thứ hai mươi chín nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi bốn
Xuất lãnh đạo Bộ Công an tặng giải thưởng Đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu. Đây là giải thưởng có ý nghĩa quan trọng nhằm động viên, khuyến khích cán bộ, đoàn viên công đoàn công an lan tỏa hình ảnh tấm gương người tốt, việc tốt. Lễ tuyên dương và trao giải thưởng Đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu sẽ được tổ chức vào tháng 7 tới đây. Hôm nay, Học viện An ninh Nhân dân tổ chức Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 29, nhiệm kỳ 2022-2024. Trong nhiệm kỳ 2019-2022, Đoàn Thanh niên Học viện An ninh Nhân dân đã triển khai có hiệu quả tất cả các mặt công tác, trong đó có các hoạt động trọng tâm như công tác giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống, xây dựng môi trường văn hóa trong đoàn viên thanh niên, phong trào thi đua học tập tốt, rèn luyện tốt trong đoàn viên sinh viên và các phong trào văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao trong tuổi trẻ học viện. Đặc biệt, cán bộ đoàn viên thanh niên học viện đã không ngừng phấn đấu, góp phần xây dựng hình ảnh, uy tín của Học viện An ninh Nhân dân ở trong và ngoài lực lượng Công an Nhân dân. Đại hội lần này đã bầu ra Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Học viện An ninh Nhân dân lần thứ 29, nhiệm kỳ 2022-2024. Trong những năm tới, Đoàn Thanh niên Học viện An ninh Nhân dân tiếp tục rèn luyện tốt hơn nữa, khắc phục mọi khó khăn, gian khổ, tự giác, xung kích, tình nguyện trong các hoạt động phong trào.
Thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt kế hoạch bồi dưỡng kiến thức quốc phòng và an ninh cho đối tượng 1 năm 2000.
Sáng nay, Học viện Quốc phòng tổ chức lễ khai giảng lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 86.
Trong khóa học, học viên sẽ được nghiên cứu nhiều chuyên đề về an ninh quốc phòng, trong đó có nội dung chiến lược quốc phòng một số nước liên quan đến quốc phòng an ninh của Việt Nam, chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, đường lối quan điểm của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về quốc phòng an ninh, phát triển kinh tế xã hội gắn với tăng cường củng cố quốc phòng an ninh, xây dựng nền quốc phòng toàn dân, nền an ninh nhân dân.
Đây là những nội dung quan trọng và thiết thực giúp nâng cao nhận thức, khả năng tư duy, dự báo chiến lược, năng lực tham mưu và tổ chức thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng an ninh, nhận định đánh giá tình hình, giải quyết tốt những vấn đề lý luận thực tiễn đặt ra trên từng lĩnh vực, nội dung cụ thể ở các cơ quan, đơn vị địa phương.

Có rất đông người dân có nhu cầu làm hộ chiếu.
Khung cảnh quen thuộc trước khi dịch vụ công cấp hộ chiếu được nâng lên mức độ 4.
Đông đúc, ồn ào, cán bộ xuất nhập cảnh phải làm việc hết công suất, vừa giải đáp, vừa nhập liệu, vừa chụp ảnh, đảm bảo chính xác, không sai sót thông tin của công dân.
Đón tiếp trên dưới 500 người dân đến làm hộ chiếu mỗi ngày, trụ sở phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Nghệ An khó tránh khỏi cảnh người dân xếp hàng chờ đợi.
Giờ đây, áp lực đã giảm hẳn, người dân đến làm các thủ tục đều được hướng dẫn chi tiết, nếu đủ điều kiện sẽ được hỗ trợ làm bằng dịch vụ công mức độ 4 ngay.
Tôi có thể làm qua điện thoại của mình tại ở vị trí ở nhà, làm cách vào ở trong mạng và làm rất là thuận tiện.
Làm nhanh chóng, chính xác và có cái nhiều ưu điểm trong cái làm hộ chiếu và để cho người dân là nhanh chóng.

Lực lượng liên quan để xuống cơ sở hướng dẫn cho bà con cách thức là nhập và đăng ký tài khoản trên mạng.
Đồng thời là chụp ảnh làm sao cho đúng cái tỷ lệ và các cái giấy tờ kèm theo là chụp ảnh theo cái định dạng là của hệ thống.
Thời điểm này, các đơn vị thuộc lực lượng quản lý xuất nhập cảnh cả nước đang tạm dừng tiếp nhận hồ sơ cấp hộ chiếu để đợi mẫu hộ chiếu mới sẽ phát hành từ ngày 1 tháng 7.
Đẹp hơn, bảo mật tốt hơn.
Tuy nhiên, những trường hợp cần thiết.
Cấp bách như có giấy tờ đi chữa bệnh, có quyết định đi công tác hoặc có vé máy bay vẫn được tạo điều kiện giải quyết.
Song song với đó, công tác tuyên truyền vẫn được đẩy mạnh để người dân dễ dàng tiếp cận và trải nghiệm những tiện ích mà các dịch vụ công trực tuyến mang lại.
Theo danh mục được Bộ trưởng Bộ Công an phê duyệt, lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh có 37 thủ tục hành chính được thực hiện trên mỗi trường điện tử tại công an 4 cấp.
Trong đó có hai thủ tục thực hiện theo đề án số 06 của Chính phủ và 35 thủ tục thực hiện theo quyết định số 10695 của Bộ Công an.
Thời gian này đang là cao điểm cán bộ chiến sĩ xuất nhập cảnh đẩy nhanh tiến độ hoàn thành kế hoạch triển khai toàn bộ 37 dịch vụ công nói trên.
Thi đua lập thành tích chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Từ đầu tháng 6 đến nay, việc cấp hộ chiếu cho công dân Việt Nam qua dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 đã được tiến hành tương đối thuận lợi.
Các bộ phận kết nối trơn tru từ cục đến phòng quản lý xuất nhập cảnh công an các địa phương và các đơn vị liên quan.
Đến nay toàn bộ.
63 công an tỉnh thành phố và Cục Quản lý xuất nhập cảnh đều đã có tiếp nhận được hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu trực tuyến mức độ 4.
Con số thống kê thì chúng tôi đã tiếp nhận được khoảng 2.500 hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu do công dân đề nghị qua dịch vụ công.
Tập huấn cho các địa phương một cách cụ thể.
Qua đó là cán bộ của Cục Quản lý xuất nhập cảnh, cán bộ của phòng quản lý xuất nhập cảnh công an các địa phương.
Đều được tập huấn về các thao tác thực hiện trên môi trường mạng.
Được tập huấn những cái lưu ý về nghiệp vụ khi xử lý những cái hồ sơ được tiếp nhận qua cổng dịch vụ công.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh đang thực hiện theo cái đề án 06 của Chính phủ.
Cũng như là quyết định 10695 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Rồi phê duyệt cái danh mục nâng cấp cái dịch vụ công cấp độ 3, cấp độ 4 trong cái thời gian tới.
Đây là một bước chuyển mình của Cục Quản lý xuất nhập cảnh trong công tác thực hiện cái thủ tục hành chính.
Thực hiện đúng cái phương châm ba giảm của chính phủ.
Đó là giảm về thủ tục, giảm về thời gian và giảm về chi phí, mang lại cái sự thuận tiện nhất cho người dân.
Đẩy mạnh chuyển đổi số trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, đến nay đã có 5 dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 được triển khai thành công.
Gồm khai báo tạm trú cho người nước ngoài tại Việt Nam, cấp thị thực điện tử theo đề nghị của cơ quan tổ chức và theo đề nghị của người nước ngoài.
Kiểm tra, xét duyệt nhân sự, cấp phép nhập cảnh cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Và cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử cho công dân Việt Nam.
Đây là công việc rất mới của xã hội và của ngành công an, của lực lượng xuất nhập cảnh.
Cho nên chúng ta vừa làm vừa rút kinh nghiệm, vừa làm vừa hoàn thiện.
Với 37 cái dịch vụ công trực tuyến mà đã đăng ký thì quan trọng nhất là chúng ta phải đảm bảo đúng các cái quy định của pháp luật.
Các cái đảm bảo an ninh an toàn ở mức độ cao nhất và đảm bảo để cho xây dựng cái niềm tin của người dân xã hội.
Khi tham gia sử dụng cái dịch vụ công của lực lượng xuất nhập cảnh. Theo lộ trình.
Các dịch vụ công trực tuyến trong lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh đang được gấp rút chuẩn bị để đồng loạt triển khai trong quý 3.
Trên tinh thần khẩn trương nhưng phải thận trọng, đảm bảo vận hành trơn tru, thuận lợi cho người dân.
Thưa quý vị, báo chí luôn có vai trò quan trọng trong công cuộc phòng chống tham nhũng lãng phí.
Trong việc theo dõi, phân tích hoạt động của nhà nước, phản ánh các vụ việc tham nhũng và tạo diễn đàn tranh luận công khai.
Thời gian qua, với vai trò là.
Cơ quan tuyên truyền, cơ quan ngôn luận của Bộ Công an.
Các cơ quan báo chí trong Công an Nhân dân đã phát huy vai trò của mình trên mặt trận đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Bài viết với tiêu đề "Luận điệu sai trái về chủ trương thành lập Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực cấp tỉnh".
Là một trong số hàng trăm bài viết được đăng tải trên các ấn phẩm hàng ngày.
Các ấn phẩm chuyên đề của báo Công an Nhân dân từ đầu năm đến nay về đề tài phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đa dạng về cách thể hiện, phong phú về nội dung phản ánh.
Những vệt bài tuyên truyền về công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực đã được ban biên tập báo Công an Nhân dân phản ánh.
Với nhiều dạng bài, vệt bài tuyên truyền trên cả báo in và báo Công an Nhân dân điện tử. Chúng tôi xác định đây là một trong những cái trọng tâm. Chúng ta vừa tuyên truyền, vừa phân tích làm rõ để là nhằm nói như Tổng Bí thư nói gì là xử lý một vài người để cảnh cảnh tỉnh là muôn người, để cứu muôn người. Đấy, và quan điểm của Bộ trưởng Tô Lâm nói là xử một vụ để cảnh tỉnh cả vùng. Đấy, cho nên là ý nghĩa phòng ngừa răn đe trong cái vấn đề này.
Cùng với báo Công an Nhân dân, thời gian qua, truyền hình Công an Nhân dân, phát thanh Công an Nhân dân.
Trực thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã thông tin tuyên truyền về chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Nhất là những nghị quyết, quyết định mới cần được tuyên truyền trong xã hội.
Những bài phân tích, bình luận, những vệt bài điều tra theo đơn thư bạn đọc, khán giả.
Kiến nghị cơ quan chức năng xử lý những hành vi tham nhũng.
Bên cạnh đó là việc phản ánh hoạt động phòng chống tham nhũng của các cơ quan được pháp luật giao thẩm quyền.
Đặc biệt là của cơ quan điều tra các cấp trong lực lượng công an nhân dân.
Dưới sự chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Cơ quan điều tra của các địa phương nhằm đẩy mạnh tiến độ điều tra, tố tụng trước pháp luật.
Trên thực tế thì có rất nhiều vụ việc tham nhũng lớn.
Nhiều vụ tiêu cực lớn thì có công rất lớn của các cơ quan báo chí đã phát hiện.
Đã phanh phui và đã cung cấp cho các cơ quan góp phần cung cấp thông tin cho các cơ quan chức năng.
Các nhà báo thuộc lực lượng Công an Nhân dân thì cũng có thể nói là cũng có nhiều điều kiện hơn các cơ quan báo chí khác.
Khi họ được trực tiếp được tiếp cận được những nguồn thông tin, được tiếp cận được các cơ quan điều tra.
Và bản thân họ cũng đã.
Họ cũng đã được trang bị những kỹ năng làm trong cái đề tài này thì đã góp phần rất là quan trọng.
Không né tránh trong đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Phản ánh khách quan, trung thực và chấp hành các quy định khác của pháp luật về báo chí.
Quy tắc đạo đức nghề nghiệp khi đưa tin về hoạt động phòng chống tham nhũng.
Tuyên truyền, vận động nhân dân tham gia phòng chống tham nhũng.
Cùng với hệ thống báo chí cả nước, báo chí Công an Nhân dân ngày càng phát huy vai trò của mình.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Tính chiến đấu của cái báo chí Công an Nhân dân ấy, nó hết sức mạnh mẽ.
Và tôi nghĩ rằng nó đóng vai trò cực kỳ quan trọng.
Trong cái việc làm hóa giải, đập tan những cái luận điệu xuyên tạc.
Nó chống phá đất nước, chống phá cách mạng, chống phá cái sự lãnh đạo của Đảng.
Kinh nghiệm cho thấy không thể chống tham nhũng một cách hiệu quả.
Nếu không có sự hỗ trợ.
Mạnh mẽ của báo chí, truyền thông.
Bởi vậy, báo chí Công an Nhân dân nói riêng và đội ngũ những người làm báo nói chung.
Cũng đang nỗ lực từng ngày để xứng đáng với vai trò, sứ mệnh.
Và nhất là sự trông đợi của quần chúng nhân dân.